Sáng nay, Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam Châu Văn Đời, sinh năm 1975.
Chú xã Tân Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang về tội bắt người trái pháp luật.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, giữa Trần Thị Mỹ Tuyền ở huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Và Trần Thị Tuyết Nhung ở quận 8 tp hcm có xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 13 tháng 4, Tuyền cùng Phan Văn Út và Châu Văn Đời, Trần Thị Pha.
Đến một quán nước trên địa bàn xã Mỹ An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để gặp Nhung giải quyết mâu thuẫn.
Cùng đi với Nhung có Trần Quốc Vĩ ở tỉnh Hậu Giang.
Tại đây Tuyền xông vào nắm tóc và dùng nón bảo hiểm đánh vào mặt và đầu của Nhung gây thương tích.
Còn Út chạy đến ôm Vĩ cho Đời đánh và dùng dây dù trói hai tay Vĩ cột vào một cây xanh.
Lúc này lực lượng công an xã Mỹ An đang làm nhiệm vụ gần đó phát hiện sự việc.
Nên đã mời những người có liên quan về trụ sở để làm việc.
Đồng thời lập biên bản phạm tội quả tang đối với các đối tượng liên quan.
Trước đó, công an huyện Chợ Mới đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và tạm giam Trần Thị Mỹ Tuyền và Phan Văn Út.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.